Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình giao lưu tiếp lửa truyền thống với chủ đề Tự hào Việt Nam.
Tiếp bước vinh quang đó, tuổi trẻ Việt Nam hôm nay đã và đang khẳng định sự cố gắng, nỗ lực phấn đấu.
Ra sức học tập, lao động, sáng tạo, chiến đấu, chung sức vì cuộc sống cộng đồng.
Để cống hiến sức trẻ trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Sánh vai với các cường quốc Nam Châu như Bác Hồ hằng mong ước.